Tại Bangkok, Thái Lan, trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh thành phố thông minh, Đà Nẵng cùng với 8 thành phố của 24 nền kinh tế thành viên.
Đã vinh dự được nhận giải thưởng thành phố thông minh Asocio 2019.
Trao để tôn vinh ghi nhận những kết quả nhất định trong việc xây dựng triển khai thành phố thông minh.
Giải thưởng Asocio Smart City được trao cho 6 hạng mục bao gồm.
Thành phố du lịch, thành phố văn hóa, thành phố nông nghiệp, thành phố cổ, thành phố di sản và thành phố thông minh tổng thể.
Giải thưởng tập trung 5 tiêu chí cơ bản như chỉ số hạnh phúc, hạ tầng thông minh, dịch vụ công trực tuyến, tăng cường kinh tế, giáo dục và nghiên cứu phát triển.
Từ năm 2014, thành phố Đà Nẵng đã triển khai các dự án thí điểm và đạt nhiều kết quả rõ rệt.
Đến đầu năm 2019, thành phố đã chính thức công bố đề án xây dựng thành phố thông minh với nhiều chương trình hành động cụ thể.
Đây cũng là cơ.
Hội cho thành phố Đà Nẵng tiếp cận với các đối tác thành phố thông minh trong khu vực để làm giàu thêm ý tưởng xây dựng thành phố thông minh phù hợp với tình hình kinh tế xã hội của địa phương.